Tất nhiên, mở cửa hoạt động bình thường, nhưng trong tình hình mới, các cửa tiệm đều phải tuân thủ các biện pháp an toàn.
Ví dụ như các tấm choàng một lần được dùng riêng cho mỗi khách hàng, kéo lược và ghế ngồi được tẩy trùng ngay sau mỗi lần sử dụng.
Thậm chí để đảm bảo an toàn, trà và cà phê cũng không được phục vụ như thường lệ.
Đáng chú ý, các dịch vụ làm đẹp cho thú cưng cũng bắt đầu mở cửa trở lại, đáp ứng nhu cầu ngày càng gia tăng của các động vật bốn chân cùng chủ nhân của mình.
Tại trung tâm làm đẹp Darling ở thủ đô Praha của Cộng hòa Séc, danh sách thú cưng xếp hàng chờ được cắt tỉa lông đã rất dài.
Chúng tôi tắm, cắt móng, làm sạch tai và tỉa lông cho những người bạn nhỏ này sau thời gian dài phải ở trong nhà.
Mặc dù những người bạn bốn chân này giờ đây đã có diện mạo sạch sẽ và đáng yêu, nhưng chủ nhân của chúng thì không may mắn như vậy.
Họ sẽ phải chờ tới 25 tháng 5.
Khi mà các salon tóc, cơ sở làm đẹp được chính phủ Séc cho hoạt động trở lại.
Còn giờ, nếu muốn sở hữu một mái tóc gọn gàng hơn, họ không còn cách nào khác là phải tự thân vận động. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động.